Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, 15 ngày đầu tháng 7, cả nước nhập khẩu hơn 2,4 triệu tấn than, đạt kim ngạch hơn 141 triệu đô la Mỹ.
Nếu so với cùng kỳ năm 2019 thì năm nay lượng than nhập khẩu tăng mạnh.
Lượng than nhập khẩu tăng mạnh tới hơn 11 triệu tấn, tương đương 49,2%, tuy nhiên kim ngạch chỉ tăng khoảng 245 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 11%.
Giá nhập khẩu bình quân mặt hàng này thấp hơn khá nhiều so với cùng kỳ năm ngoái.
Ba thị trường nhập khẩu than lớn nhất của Việt Nam là Australia, Indonesia và Nga với sản lượng đạt hàng triệu tấn một thị trường.
Theo cập nhật của Tổng cục Hải quan, hết tháng 6, Australia đã vượt Indonesia để trở thành nhà cung cấp than lớn nhất của nước ta với sản lượng hơn 10,8 triệu tấn.